Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai công bố thống kê cập nhật tình hình thiệt hại do mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất xảy ra tại các tỉnh, thành phố khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Theo đó, thiên tai đã khiến ít nhất 11 người chết và thiệt hại trên 1.000 tỷ đồng do thiên tai tại Tây Nguyên và Nam Bộ.
Theo đó, thiên tai đã khiến ít nhất 11 người chết, tăng một người so với báo cáo ngày 10 tháng 8.
Cụ thể Gia Lai 1 người, Đắk Lắk 1 người, Đắk Nông 5 người, Kon Tum 2 người, Lâm Đồng 1 người, Đồng Nai 1 người.
Cùng với thương vong về người, 3.883 nhà dân tại các tỉnh vẫn đang bị ngập nước, 22.218 ha lúa hoa màu và 1.110 ha cây trồng lâu năm.
2.582 ha cây trồng hàng năm, 1.083 ha cây ăn quả bị thiệt hại, 299 con gia súc và 120.741 con gia cầm bị chết, cuốn trôi.
142 ha nuôi cá truyền thống, 4.300 mét khối lồng bè bị thiệt hại.
Ngoài ra, 53,13 km kênh bị sạt, 4 đập bị hư hỏng, 31,55 km đường giao thông bị sạt lở, 6 cống và 26 cầu bị hư hỏng, ước tổng thiệt hại về kinh tế khoảng 1.073 tỷ đồng.